Từ đầu tháng 5 đến nay, người dân Ninh Bình đã trải qua nhiều đợt nắng nóng đầu mùa với nền nhiệt lên tới 37 đến 39 độ C.
Khiến cho sức khỏe của người dân bị ảnh hưởng, làm gia tăng tỷ lệ người già và trẻ nhỏ phải nhập viện.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình trung bình có khoảng 20 đến 25 trường hợp một ngày.
Là đối tượng người cao tuổi nhập viện chủ yếu mắc các bệnh về hô hấp, sốc nhiệt, tăng huyết áp, tim mạch.
Không chỉ người già, trẻ nhỏ cũng là đối tượng bị tác động nhiều về sức khỏe do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Trong tháng 5, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Ninh Bình tiếp nhận hơn 1.000 bệnh nhi đến khám và điều trị, tăng gấp đôi so với tháng 4.
Theo dự báo, thời tiết nắng nóng còn kéo dài, các cơ sở y tế khuyến cáo người dân cần hạn chế ra đường vào thời điểm nắng gắt.
Uống nước thường xuyên liên tục, cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng và sử dụng thực phẩm sạch an toàn được bảo quản tốt.